Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa yêu cầu 63 địa phương khảo sát tình hình nợ lương thưởng và thưởng Tết Nguyên đán Canh Tý.
Do Tết Nguyên đán năm 2020 về sớm hơn mọi năm nên hạn gửi báo cáo là ngày 20 tháng 12.
Theo đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu thống kê 4 nhóm doanh nghiệp chính trong nền kinh tế.
Gồm công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên do nhà nước là chủ sở hữu, doanh nghiệp có vốn góp của nhà nước, doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp FDI.
Cụ thể, các sở lao động thương binh xã hội cần khẩn trương yêu cầu các doanh nghiệp phối hợp với công đoàn cơ sở.
Ra soát lại hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể, quy chế trả lương, tiền thưởng theo thỏa thuận.
Để thực hiện việc này, Bộ Lao động Thương binh Xã hội lưu ý các địa phương chủ trì phối hợp với Ban Quản lý các khu công nghiệp.
Khu kinh tế, khu chế xuất nắm tình hình nợ lương 2019, tiền lương và kế hoạch thưởng theo kế hoạch sản xuất kinh doanh trong dịp Tết Dương lịch 2019.
Và Tết Nguyên đán Canh Tý cho người lao động ở các doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp, khu kinh tế, khu chế xuất.